Sáng nay, Bộ Giáo dục và Đào tạo đã chính thức ban hành quy chế tuyển sinh năm hai nghìn.
Quy chế có điều chỉnh một số điểm về mặt kỹ thuật để khắc phục những bất cập của quy chế tuyển sinh năm ngoái.
Quy chế thi tốt nghiệp trung học phổ thông và tuyển sinh đại học năm nay.
Ngoài điều chỉnh một số nội dung về kỹ thuật, giảm bớt số lượng bài thi.
Thì về cơ bản vẫn giữ ổn định như năm 2017.
Bài thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm nay vẫn có độ phân hóa.
Trên cơ sở đó, các trường đại học vẫn có thể sử dụng để xét tuyển.
Ngoài ra, quy chế cũng bổ sung những quy định cụ thể, chặt chẽ về điều kiện tổ chức tuyển sinh riêng.
Nhằm tăng cường công cụ quản lý nhà nước để đảm bảo các kỳ thi riêng diễn ra nghiêm túc.
Minh bạch, đúng quy định và đảm bảo chất lượng.
Phát biểu tại hội nghị, Bộ trưởng Phùng Xuân Nhạ có nhắc đến những thay đổi liên tục.
Trong phương án thi tuyển sinh của nhiều cơ sở đào tạo trong thời gian qua để yêu cầu rút kinh nghiệm.
Bộ Giáo dục và Đào tạo cũng yêu cầu hội đồng tuyển sinh trường sẽ chỉ gửi giấy thông báo.
Thí sinh trúng tuyển nhập học khi thí sinh đáp ứng đủ các điều kiện tuyển sinh theo quy định.
Như có giấy chứng nhận đã tốt nghiệp trung học phổ thông.
Tránh trường hợp thí sinh chưa tốt nghiệp trung học phổ thông đã có giấy thông báo trúng tuyển.